Bộ Công an đã ra thông báo về vụ việc gây dối trật tự công cộng.
Và chống người thi hành công vụ tại xã Đồng Tâm thuộc huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Theo thông báo, từ ngày 31 tháng 12 năm 2019, một số đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng.
Phối hợp với lực lượng chức năng tiến hành xây dựng tường rào bảo vệ sân bay.
Miếu Môn thành phố Hà Nội theo kế hoạch.
Trong quá trình xây dựng, sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, một số đối tượng có hành vi.
Chống đối sử dụng lựu đạn, bom xăng, giao phóng, tấn công lực lượng chức năng.
Chống người thi hành công vụ, gây dối trật tự công cộng dẫn đến hậu quả.
Ba cán bộ chiến sĩ công an hy sinh, một đối tượng chống đối chết, một đối tượng bị thương.
Bộ Công an cho biết các đơn vị chức năng đã khống chế và bắt giữ các đối tượng.
Có hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay các đơn vị liên quan đang tiến hành xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn theo kế hoạch.